Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau vừa có công văn chỉ đạo giao các cơ quan chức năng xử lý vụ 4 học sinh tiểu học.
Bị người thân đánh bầm tím cơ thể, gây xôn xao dư luận những ngày vừa qua.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 3 tháng 9, thầy cô giáo trường tiểu học Trần Quốc Toản, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Trình báo bốn học sinh của trường nghi bị bạo hành gồm Nguyễn Văn L 8 tuổi, Nguyễn Thị C 7 tuổi.
Nguyễn Gia Hát 7 tuổi, Nguyễn Đăng Ca 7 tuổi. Cả bốn em này sống chung với ông nội là Nguyễn Văn Hát.
Và bà nội Nguyễn Thị Hát ở ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Nguyên nhân các em bị đánh là do nghịch nước, nói không nghe nên bị đánh bầm tím ở mặt, mông và cả lưng.
Cơ quan chức năng đã vào cuộc và các em được đưa đến bệnh viện thăm khám.